Sáng nay ngày 19 tháng 6, tổ công tác của Thủ tướng do Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ làm tổ trưởng.
Đã thực hiện kiểm tra việc thực hiện các giải pháp về tăng trưởng tại Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2016 đến nay, Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam đã hoàn thành 65 nhiệm vụ.
Trong tổng số 66 nhiệm vụ được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ giao, còn một nhiệm vụ chưa hoàn thành.
Nhưng vẫn trong thời hạn. Kết quả buổi làm việc hôm nay sẽ được báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ vào ngày 3 tháng 7 tới.
Đánh giá về tình hình sản xuất kinh doanh của tập đoàn trong 6 tháng đầu năm 2000.
Tkv đã nỗ lực phấn đấu cơ bản hoàn thành kế hoạch được giao, việc làm và thu nhập được bảo đảm.
Trong đó một số chỉ tiêu có sự tăng trưởng so với cùng kỳ năm 2016.
Tuy nhiên, giá thành sản xuất than những năm qua vẫn tăng, nguyên nhân là do điều kiện khai thác than.
Ngày càng xuống sâu và đi xa hơn.
Tăng chi phí sản xuất. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu làm rõ về quan điểm khai khoáng và đánh giá về hiệu quả. Chúng tôi cũng rất muốn làm rõ ở đây là về cái quan điểm về khai khoáng. Vì từ trước đến nay chúng ta cũng đã biết rồi, từ những văn bản của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, các cấp các ngành thì đều rất nhấn mạnh về cái vấn đề là chế biến sâu. Mà tôi nghĩ rằng chế biến sâu thì từ trước đến nay tôi nghĩ rằng đó là một cái ý đúng. Thế nhưng mà một cái quan điểm.
Chúng tôi hiện nay chúng tôi đang làm báo cáo về vấn đề khai khoáng qua Ban Kinh tế Trung ương rồi đến Bộ Chính trị.
Thì chúng tôi cũng đề nghị chúng ta tất cả hiện nay là kinh tế thị trường, tất cả là theo cái hiệu quả.
Nên phải đánh giá vào bất cứ một cái dự án nào, một vấn đề gì phải đánh giá vào cái hiệu quả là trên hết.
Về vấn đề than tồn kho, Chủ tịch Tập đoàn Than khoáng sản cho biết cần thúc đẩy ngay cả tiêu thụ than trong nước.
Vừa rồi thì chỉ đạo Thủ tướng thì ngành đã tổ chức sản xuất tăng thêm.
Triệu tấn để đảm bảo cái GDP của đất nước năm nay là 6,7.
Thế thì với cái 2 triệu tấn này thì ngành đã tìm giải pháp là đẩy mạnh cái tiêu thụ.
Để làm sao không gây tăng cái tồn kho.
Thế nếu mà với cái giải pháp như này thì ngành hoàn toàn sản xuất được 2 triệu tấn than.
Vì năng lực của ngành than ấy không dừng ở thêm 2 triệu tấn than mà có thể làm hơn được.
Thế thì vừa rồi EVN có một cái động tác.
Có nhiều cái hộ mà người ta chào mời cái than thì các anh có đề xuất rằng là.
Ngành than nên giảm 2 triệu nữa thì 2 triệu nữa gay go quá.
Triệu nữa là nghiễm nhiên ngành than, nếu làm thêm 2 triệu nữa là ngành than tồn thêm 4 triệu tấn than.
Tại buổi làm việc, Tổ trưởng tổ công tác cũng đã truyền đạt 5 yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ đối với tập đoàn này.
Trong đó đặc biệt quan tâm giải quyết sản phẩm tồn đọng 9 triệu tấn so với hàng tồn kho 12 triệu tấn và tái cơ cấu tập đoàn.